Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn. Bây giờ là bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Liên quan tới vụ nổ súng khiến một người chết, ba người bị thương ở Bắc Trà My, Công an tỉnh Quảng Nam xác nhận đã tìm thấy thi thể của Đỗ Thanh Hải, nghi phạm gây ra vụ án này.
Đó vào chiều ngày 6 tháng 12, lãnh đạo công an huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam đã xác nhận thi thể người tìm thấy ở bìa rừng là Đỗ Thanh Hải, sinh năm 1979, trú tại thôn Dương Thạnh, xã Trà Dương, huyện Bắc Trà My.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, đối tượng Đỗ Thanh Hải đã mang theo súng tự chế đến nhà người phụ nữ tên Na.
Bắn chị này bị thương nặng và dùng dao chém mẹ và con trai của chị này bị thương.
Đối tượng Hải còn đến nhà ông Nguyễn Thành Tại, 49 tuổi, trú cùng địa phương, bắn ông Tại tử vong tại chỗ.
Sau đó các nạn nhân được đưa đi cấp cứu, còn đối tượng Hải bỏ trốn vào rừng.
Tối ngày 6 tháng 12, Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã báo cáo về việc sản phụ mất tích tại Yên Phong, Bắc Ninh.
Sau đó được tìm thấy đã sinh con tại trung tâm y tế thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Tại công an thành phố Pleiku, chị Nguyễn Thị Thúy Thảo, trú tại Yên Phong, Bắc Ninh là sản phụ được đề cập tới trong vụ việc này khai nhận.
Không có việc mình mất tích và sinh con tại Gia Lai. Chị.
Thảo cũng cho biết đã có thai 5 tháng thì bị hỏng nhưng giấu gia đình.
Thông qua mạng xã hội, chị Thảo quen biết và liên hệ với chị Nguyễn Thị Đan Tiệp.
Trú tại thành phố Pleiku có thai cùng thời điểm với mình, xin con nuôi và được chị Tiệp đồng ý và hẹn khi nào chị Tiệp sinh con.
Thì chị Thảo có mặt tại thành phố Pleiku để nhận con.
Ngày năm tháng 12, chị Tiệp sinh được một.
Bé trai tại trung tâm y tế thành phố Pleiku.
Đêm ngày 5 tháng 12, chị Thảo liên hệ với gia đình báo việc mình có mặt tại Pleiku Gia Lai.
Đã sinh bé trai và không hiểu lý do vì sao mình lại có mặt tại Gia Lai.
Qua làm việc với cơ quan công an, chị Thảo thừa nhận bản thân không hề mất tích hay bị bắt cóc như trình bày của gia đình.
Cũng như báo chí đưa.
Hiện công an thành phố Pleiku đang tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Vào chiều qua, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới COVID-19 là bệnh nhân số 1366, 54 tuổi, quốc tịch Libya.
Ngày 19 tháng 11 năm 2020, bệnh nhân từ Qatar nhập cảnh tại sân bay Nội Bài trên chuyến bay QR976 được cách ly tại Hà Nội ngay sau khi nhập cảnh.
Kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Sau khi ghi nhận.
Ca mắc COVID-19 tại khu vực nơi bệnh nhân sinh sống và tự cách ly, cơ quan chức năng đã tiến hành các biện pháp phòng chống dịch.
Các trường hợp tiếp xúc gần F1 và F2 của các ca bệnh này đều được lấy mẫu xét nghiệm.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.